Sáng ngày 24 tháng 1, Công an Thái Bình đã bắt giữ đối tượng Lê Văn Cẩn sinh năm 1969.
Trú tại thôn Kiểu Mộc, xã Tự Tân, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Là nghi can trong vụ cướp ngân hàng Agribank Thái Bình đặt tại xã Vũ Tiến.
Trước đó vào ngày 23 tháng 1, Cẩn đi xe máy đến phòng giao dịch ngân hàng Agribank Thái Bình đặt tại xã Vũ Tiến.
Khoảng 9 giờ 54 phút cùng ngày, thấy trong phòng giao dịch có ít người.
Cẩn đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt các nhân viên ngân hàng và khách hàng.
Rồi vào trong quầy giao dịch cướp túi tiền và lên xe máy bỏ chạy.
Số tiền cướp được khoảng 200 triệu đồng.
Sau khi gây án, Cẩn về nhà cất tiền rồi tiếp tục đi làm như bình thường.
Bắt giữ thành công đối tượng này, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã thưởng nóng cho công an tỉnh 100 triệu đồng.
Giám đốc công an tỉnh thưởng cho lực lượng trực tiếp điều tra khám phá vụ án 40 triệu đồng.
Công an tỉnh Thái Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án theo đúng quy định của pháp luật.